Tại kỳ họp bất thường Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Nguyên khóa 18 với hình thức bỏ phiếu kín, 100% đại biểu tán thành bầu ông Dương Văn Lượng, Chánh Văn phòng Tỉnh ủy, giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên, nhiệm kỳ.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Nguyên quyết định điều chỉnh bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn nguồn vốn ngân sách nhà nước giai đoạn 2016-2020, quyết định chủ trương đầu tư dự án đường đô thị dọc sông Công, thành phố Sông Công theo hình thức PPP, hợp đồng xây dựng chuyển giao BT, phê duyệt chủ trương đầu tư dự án xây dựng tháp anten truyền hình tỉnh, hỗ trợ khoảng 7 tỷ đồng cho tỉnh Luông Pha Băng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào để xây dựng công trình hữu nghị về giáo dục.